Kính thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức đưa thuốc kháng virus vào thử nghiệm điều trị Covid-19.
Và đây là giải pháp được kỳ vọng sẽ tạo ra bước ngoặt trong cuộc chiến chống dịch, giúp cứu sống được nhiều người bệnh hơn.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành văn bản cập nhật hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F.
Trong đó có nội dung hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 do chủng virus mới SARS-CoV-2 của Bộ Y tế.
Theo đó, Bộ Y tế đã có khuyến cáo sử dụng thuốc kháng đông heparin tiêm dưới da cho những trường hợp có độ nặng từ trung bình trở lên.
Sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir và các thuốc kháng đông dạng uống như Rivaroxaban, Apixaban, Dabigatran.
Hiện đang được nghiên cứu thử nghiệm đánh giá hiệu quả điều trị covid mười chín.
Trong hoàn cảnh dịch bệnh đang bùng phát với nhiều trường hợp chuyển nặng tại nhà như hiện nay.
Các chuyên gia khuyến cáo có thể sử dụng các thuốc này theo hướng dẫn như trên nhằm hạn chế tỷ lệ chuyển nặng tại nhà.
Sở Y tế khuyến khích các bệnh viện tăng cường nghiên cứu ứng dụng của thuốc này trong điều trị covid mười chín.
Nhằm đóng góp vào kho dữ liệu khoa học của ngành, làm căn cứ để kiến nghị Hội đồng chuyên môn Bộ Y tế.
Bổ sung vào hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín trong thời gian tới.